Do sản lượng đánh bắt cá sụt giảm, từ năm 2017 đến nay, nhiều hộ dân ở phường Hải Thanh.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã chuyển sang nghề nuôi trồng thủy sản.
Để phục vụ cho việc cấp nước cho các bể tôm, hàng chục hộ đã làm đường ống dẫn nước vi phạm tuyến đê chắn sóng biển.
Hơn 3 km đê biển tại phường Hải Thanh, trên 80 trụ xây bao bọc lấy đường ống nước vắt ngang thân đê.
Tương ứng với từng đó là nổi xi măng đắp lên phần ống nước chạy qua phần bề mặt giao thông chân đê phía ngoài mặt biển.
Việc vi phạm này lác đác từ năm 2017, nhưng một năm trở lại đây bắt đầu diễn ra ồ ạt.

Thì xã là chính quyền là cũng đã nhắc nhở.
tuy nhiên toàn bộ phần gia cố cho đường ống nước vẫn còn đó để giữ cho đường ống không bị sóng biển và người qua lại làm hỏng
Phát hiện là phải đình chỉ được cái hành vi vi phạm. Từ cái đình chỉ hành vi vi phạm đấy thì cái áp dụng vào cái nghị định 104 và nghị định 65 để đưa vào cái khung xử lý hình phạt.
Nếu như không chịu là tháo dỡ và hoàn trả lại cái nguyên trạng của cái đê điều đấy là tất cả là đều phụ thuộc vào ngay cái chính quyền sở tại.
Việc vi phạm đê biển ở xã Hải Thanh cho thấy thiếu sót của địa phương.
Trong công tác quản lý và câu chuyện sẽ khác nếu các vi phạm được giải quyết ngay từ đầu.
Sắp tới thị xã Nghi Sơn sẽ họp dân để tìm giải pháp.
Trên quan điểm vừa bảo vệ được đê, vừa duy trì sinh kế cho bà con trong bối cảnh nghề biển đang gặp nhiều khó khăn.